chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Cầm cố tài sản hoặc cầm các giấy tờ tùy thân đến cơ sở Hoàng Phúc Ba của Dũng thì sẽ được vay tiền một cách dễ dàng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên thông báo và đề nghị ai đã đến vay tiền của Hoàng Đăng Dũng.
chủ cơ sở tư vấn hỗ trợ tài chính hoàng phúc ba và đồng bọn liên hệ theo số điện thoại hai nghìn một trăm mười ba tám trăm sáu mươi một hai trăm linh bốn
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc để được giải quyết.
Sau một thời gian theo dõi điều tra, Công an tỉnh Hưng Yên đã triệt xóa đường dây đánh bạc liên tỉnh.
Quy mô lớn trên mạng internet với số tiền lên đến trên 20.000 tỷ đồng.
Một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về hoạt động của tội phạm đánh bạc bằng công nghệ cao hiện nay.
Quá trình điều tra, ban chuyên án bắt giữ 20 đối tượng, trong đó Lê Tuấn Vinh và vợ là Trần Thị Ngân.
Chú tại huyện Khói Châu, Hoàng Văn Tân và em trai là Hoàng Văn Nhâm, chú huyện Kim Động.
Là các đối tượng cầm đầu 5 đại lý trong đường dây đánh bạc trên mạng internet.
Sáu đối tượng khác trong đường dây có địa chỉ tại Hà Nội, Hải Dương, Quảng Ninh, Nghệ An, Bắc Giang.
Qua khám xét, ban chuyên án thu được vật chứng gồm 38 chiếc điện thoại di động, 7 bộ máy vi tính các loại.
Gần 2 tỷ đồng tiền mặt, nhiều sim điện thoại di động, thiết bị kết nối mạng internet và các vật chứng khác có liên quan.
Phong tỏa hơn 100 tài khoản ngân hàng.
Theo hồ sơ điều tra, đây là năm đại lý cấp 1 của năm trang game bài đổi thưởng khác nhau có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Mỗi game bài có hơn 20 đại lý cấp 1, mỗi đại lý cấp 1 có vài chục đại lý cấp 2 trên phạm vi toàn quốc.
Các đại lý đều công khai thông tin số điện thoại hotline, trang Facebook, Zalo, tài khoản game để người chơi liên lạc, giao dịch mua bán điểm game.
Các trang game tổ chức cho người chơi tham gia đánh bạc dưới nhiều hình thức như tài xỉu, sóc đĩa lô đề, tiến lên miền Nam, poker, bắn cá.
các đại lý đều công khai thông tin số điện thoại hotline trang facebook zalo tài khoản game để người chơi đánh bạc dưới nhiều hình thức như tài xỉu sóc đĩa lô đề tiến lên miền nam poker bắn cá

Cơ quan cảnh sát điều tra xác định những game bài đánh bạc trên hoạt động từ năm 2018.
Đến nay có hàng triệu tài khoản của các con bạc đăng ký tham gia.
Sơ bộ bước đầu xác định, tổng số tiền giao dịch của các đối tượng trong đường dây này lên tới 20.000 tỷ đồng.